Trong thời gian vừa qua, không quản ngại khó khăn nguy hiểm, hàng trăm chuyên gia y bác sĩ từ các bệnh viện trên toàn quốc đã đến thành phố Đà Nẵng để chia lửa với chính quyền và người dân ở đây.
Nhiều người còn gác lại chuyện hệ trọng của cá nhân, sẵn sàng lên đường đến tâm dịch để cùng hỗ trợ các đồng nghiệp tại Đà Nẵng.
Tình cảm đặc biệt đó đã góp phần không nhỏ giúp thành phố khống chế được dịch bệnh COVID-19, sớm quay trở lại với nhịp sống thường nhật.
Bác sĩ Cao Thị Kim Băng đang cùng chồng chưa cưới thu xếp tư trang, hành lý chuẩn bị lên đường đến Đà Nẵng.
Kế hoạch định ngày cưới đã được anh chị tính đến.
Tuy nhiên, nữ bác sĩ trẻ Kim Bằng đã thuyết phục gia đình để xung phong cùng 15 thành viên đoàn y tế tỉnh Nghệ An vào Đà Nẵng hỗ trợ công tác phòng chống dịch. Thì cũng có.